Phép ma túy tại nhiều địa phương bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ. Theo đó thì vào sáng ngày hôm nay tại Bình Định, Tòa án Nhân dân tỉnh cũng đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Bùi Văn Tiến, sinh năm 1985, trú tại thành phố Quy Nhơn về tội mua bán trái phép chất ma túy. Theo cáo trạng, để có tiền sử dụng ma túy, từ tháng 2 năm 2016 đến ngày 11 tháng 5 năm 2016, Bùi Văn Tiến đã mua 10 lần ma túy của một đối tượng không rõ họ tên với khối lượng là 23,4 gam ma túy tổng hợp, tổng số tiền là 31 triệu. Số ma túy trên, Tiến chia nhỏ ra thành nhiều gói.
Nhỏ để sử dụng, đồng thời bán lại cho các con nghiện khác. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bản án 8 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy đối với đối tượng Tiến.
Chỉ vì tin theo lời bói toán, nghi ngờ anh trai ruột bày trò mê tín khiến cho vợ mình bị ốm.
Đối tượng Vàng Dúa Nếnh, trú tại bản Nậm Vì, xã Trung Trải, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, đã ra tay bắn chết anh trai ruột của mình.
Đối tượng vừa bị công an huyện Mường Nhé ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam về hành vi giết người.
Khoảng 23 h ngày 22 tháng 9 năm 2016, Công an huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Tại khu vực nương lúa bản Nậm Vì, xã Trung Trải, huyện Mường Nhé có tiếng súng nổ.
Người dân tìm kiếm và phát hiện anh Vàng Tòng Xính, sinh năm 1981, trú tại bản Nậm Vì, xã Trung Trải, huyện Mường Nhé đã tử vong.
Trên người có nhiều vết thương do súng tự chế gây ra.
Xác định tính chất phức tạp, nghiêm trọng của vụ án, lực lượng công an đã khẩn trương triển khai lực lượng xuống bảo vệ hiện trường.
Thu thập chứng cứ, điều tra làm rõ vụ án trong thời gian sớm nhất để chấn an dư luận trong quần chúng nhân dân.
Vụ án xảy ra ở một khu vực hẻo lánh, thời tiết hay mưa gió.
Nên quá trình các cán bộ chiến sĩ cũng như các thành viên trong chuyên án đi lại để nắm tình hình.
Cũng như phát động cái phong trào quần chúng nhân dân họp bản để tố giác tội phạm liên quan cái thông tin về vụ án cực kỳ khó khăn.
Từ những dấu vết chứng cứ thu được tại hiện trường, lực lượng công an đã tiến hành giả soát, khoanh vùng đối tượng.
Đồng thời vận động quần chúng nhân dân tham gia đấu tranh tố giác tội phạm. Chân dung kẻ thù ác dần lộ diện.
Sau 10 ngày lần theo dấu vết nóng, công an huyện Mường Nhé đã bắt giữ đối tượng Vàng Dúa Nếnh.
Sinh năm 1962, trú tại bản Nậm Vì, xã Trung Trải, huyện Mường Nhé, kẻ đã ra tay sát hại anh Vàng Tòng Xính.
Theo lời khai, thì đối tượng Vàng Dua Nếnh là em trai của nạn nhân Vàng Tòng Xính.
Do hai anh em có mâu thuẫn, bất hòa âm ỉ từ rất lâu nhưng chưa được giải quyết.
Cộng với thời gian gần đây, vợ của đối tượng Vàng Dua Nếnh hay bị ốm đau nhưng không chịu đi khám chữa bệnh.
Tại các cơ sở y tế, chỉ ở nhà cúng ma theo hủ tục.
Đối tượng Vàng Dùa Nếnh xem bói và nghi anh trai làm ma trò, ma trài cho vợ mình ốm.
Nánh đã nảy sinh ý định giết anh Xính.
Phát hiện thấy anh trai đi chăn trâu tại khu vực đồi Sa Bản.
Nính đã nhồi sẵn đạn vào khẩu súng kíp và bí mật đi theo.
Khi anh Xính mất cảnh giác, đối tượng đã bắn từ phía sau lưng khiến anh Xính chết ngay tại chỗ.
Sau đó Vàng Dua Nếnh đã phi tang khẩu súng kíp và bình tĩnh quay về nhà như không có chuyện gì xảy ra. Đây là một cái vụ án có thể nói điển hình về trong cái việc mà phong tục lạc hậu.
Và quá tin tưởng vào cái bói toán. Chính vì thế nên là dẫn đến cái sự mà đáng thương. Vụ án trên lại một lần nữa gióng lên hồi chuông về sự thiếu hiểu biết pháp luật.
Mê tín dị đoan, dẫn đến những vụ án đau lòng trong một bộ phận đồng bào vùng cao.
Công an phường Thạch Thang, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa làm rõ hai đối tượng.
Lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của nhiều người dân trên địa bàn.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của công dân lên đến gần 90 triệu đồng.
Hai đối tượng tên Huỳnh Ngọc Đại, 21 tuổi và Tạ Duy Khoa.
Tuổi, trú cùng phường Thạch Thang, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Tại cơ quan công an, Đài khai nhận lấy lý do bịa đặt có nguồn xe thanh lý.
Hải quan giá rẻ nên để lại cho Tạ Duy Khoa với giá là 20 triệu đồng một xe.
Chưa lấy được xe, Đại lại rủ Khoa cùng tìm người mua xe và chia đôi số tiền bán được.
Vì hám lợi, Khoa đã giúp Đại liên hệ được 12 người cần mua xe.
Lấy được số tiền đặt cọc từ 4 đến 10 triệu đồng một người.
Đến ngày bị bắt, Đại chưa giao một chiếc xe nào cho Khoa cùng các bị hại.
Tổng số tiền Khoa lấy của các bị hại đưa cho Đại lên đến gần 90 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để làm rõ vụ việc.
Thưa quý vị và các bạn, trên vùng đất Tuy Đức, Đắk Nông.
Cây hồ tiêu được coi là tài sản rất có giá trị trong mỗi gia đình.
Và cũng chính vì vậy, tại địa phương này thường xuyên xảy ra tình trạng kẻ gian trộm.
Hủy hoại dây hổ tiêu của bà con nông dân, gây thiệt hại kinh tế không hề nhỏ.
Mới đây thì cơ quan công an huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông đã bắt giữ.
Và xử lý hai đối tượng trộm cắp và hủy hoại dây hồ tiêu.
Đối tượng Trần Văn Đoài do mâu thuẫn trong tranh chấp đất đai vào ngày 9 tháng 10.
Đã dùng kéo cắt gốc tiêu đang phủ kín 64 trụ tiêu được trồng từ năm hai nghìn.
Và đang trong thời kỳ thu hoạch của gia đình bà Cao Thị Vui ở gần nhà.
Ước tính thiệt hại khoảng 22 triệu đồng.
Công an huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông.
Đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Đoài.
Cũng trên địa bàn huyện Tuy Đức, công an huyện cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Bùi Văn Dũng, trú tại xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Do vườn tiêu của nhà Dũng bị chết nên Dũng đã nảy sinh ý định đi trộm dây tiêu mang về trồng.
Và vào đêm ngày 11 tháng 8, Dũng đã đến vườn tiêu nhà anh Đặng Đình Long.
Ở xã Quảng Trực, nhổ trộm 630 dây tiêu mang về nhà cất giấu.
Ước tính thiệt hại khoảng hơn 12 triệu đồng.
Còn vào sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an Hà Tĩnh cho biết.
Đơn vị vừa di lý 3 đối tượng trốn lệnh truy nã tại các tỉnh phía Nam về thụ án.
Ba đối tượng gồm Nguyễn Văn Hiền sinh năm 1984.
Trú tại xóm Trung Sơn, xã Lộc Yên, huyện Hương Khê, Hà Tĩnh.
Bị truy nã về tội cưỡng đoạt tài sản từ ngày 1 tháng 2 năm 2000.
Hiền bị bắt giữ khi y đang trốn tại Bình Dương.
Điều đáng nói là khi bị vây bắt, Hiền hung hăng chống đối.
Gây không ít khó khăn cho lực lượng công an.
Đối tượng Nguyễn Văn Giáp, sinh năm 1974, trú tại Thạch Hà, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Bị truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Và Nguyễn Phùng Phúc sinh năm 1964, trú tại phường An.
Bình, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai bị truy nã về hành vi đánh bạc.
Sau một thời gian bỏ trốn đã ra đầu thú tại Công an tỉnh Đồng Nai. Xin kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị, thời tiết tại khu vực phía Tây Bắc Bộ vào ngày mai mây thay đổi, ngày nắng. Đến ngày 29 và ngày 30 trời nhiều mây, có mưa rào rải rác và có nơi có dông từ chiều tối. Sau mưa sẽ giảm dần, vì vậy nền nhiệt độ cũng sẽ giảm khi phổ biến là từ 21 đến 30 độ, trời lạnh về đêm và sáng. Các tỉnh phía Đông.
Trong hôm nay và ngày mai, nhiều mây về đêm và sáng nhưng mưa xảy ra ít.
Trưa chiều có nắng cùng mức nhiệt độ tăng lên mức là từ 30 đến 33 độ.
Tuy nhiên từ ngày 29, do ảnh hưởng của một đợt gió mùa đông bắc.
Thời tiết sẽ có những sự chuyển biến đáng kể.
Mặc dù mưa không xảy ra nhiều, chỉ là những cơn mưa rào dưới diện giải rác.
Nhưng nền nhiệt độ lại giảm đáng kể.
Thời tiết sẽ chuyển sang lạnh hơn trong 2 ngày cuối tháng 10.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Thời tiết cũng tạm thời giảm mưa hơn trong 2 ngày sắp tới.
Từ chiều tối ngày 29, do ảnh hưởng của đới gió đông bắc.
Nên mưa rông sẽ tăng trở lại tại các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Sau sẽ lan rộng xuống khu vực Trung và Nam Trung Bộ trong ngày 30 và ngày 31 tháng 10.
Với nhiều nơi có mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Từ ngày 28 đến ngày 30, trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Có mưa rào và rông rải rác, tập trung chủ yếu ở phía nam khu vực trong 2 ngày đầu.
Sau mưa sẽ lan rộng trên toàn vùng, nhiệt độ ngày đêm là từ 23 đến 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết trong 3 ngày tới trời mây thay đổi.
Ngày nắng gián đoạn, chiều tối có mưa rào rải rác.
Chủ yếu là ở phần phía nam của khu vực.
Riêng ngày 30, mưa rông sẽ lan rộng trên khu vực.
Với nhiệt độ cao nhất là từ 29 đến 31 độ.
Trong hôm nay và ngày mai, mưa trên khu vực Nam Bộ có xu hướng giảm.
Chỉ còn xảy ra tại các tỉnh miền Tây của Nam Bộ.
Dự báo đến 2 ngày nghỉ cuối tuần.
Mưa rông sẽ tăng lên nhiều nơi.
Lưu ý sẽ lại xuất hiện trở lại những điểm có mưa vừa đến mưa to trên khu vực Nam Bộ.
Đề phòng có tô lốc, lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn.

mưa rông sẽ tăng lên nhiều nơi